Ngày 20 tháng 7, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Làm trưởng đoàn đã làm việc với Tỉnh ủy Lâm Đồng về thực hiện các nghị quyết và quy định của Trung ương.
Về công tác xây dựng Đảng.
Tại buổi làm việc, các thành viên đoàn kiểm tra cho rằng phương pháp, kế hoạch triển khai các nghị quyết.
Và quy định của Trung ương về công tác xây dựng Đảng tại Tỉnh ủy Lâm Đồng, bảo đảm theo hướng trọng tâm, đổi mở.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao báo cáo của Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và triển khai thực hiện các quy định của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư và Ban Chấp hành Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng lưu ý, Tỉnh ủy Lâm Đồng tiếp tục quan tâm công tác xây dựng Đảng.
Đây là nhiệm vụ trọng tâm, then chốt, quyết định mọi công việc.
Tiếp tục cụ thể hóa nghị quyết của Đảng và các quy định của Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng khẳng định Tỉnh ủy Lâm Đồng đã và đang thực hiện một nhiệm kỳ.
Với nhiều thành công, gặt hái nhiều thành tiệu trên các lĩnh vực.
Đây là động lực niềm tin mới cho Lâm Đồng tiếp tục giành nhiều thắng lợi hơn nữa trong thời gian tới.